Tại thành phố Hồ Chí Minh có thêm 3 bệnh nhân nhiễm dịch được điều trị tại bệnh viện Dã chiến Củ Chi.
Cũng vừa làm thủ tục xuất viện sau khi có kết quả âm tính với virus sars cov hai.
Ba bệnh nhân được xuất viện gồm bệnh nhân 53, nam, 53 tuổi, quốc tịch Cộng hòa Z.
Bệnh nhân 75, nữ, 40 tuổi, quận 2, tp Hcm. Bệnh nhân 89, nữ, 22 tuổi, quận 7, tp Hcm.
Trước đó, chiều ngày 29 tháng 3, 4 bệnh nhân mắc COVID-19 điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Tp hcm cũng được xuất viện sau khi cho kết quả xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai.
Đến nay, tp hcm đã có 7 ca được chữa khỏi và xuất viện.
Có mặt tại buổi trao giấy chứng nhận ra viện cho 4 bệnh nhân, bác sĩ Trần Nguyễn Hoàng Tú.
Trưởng phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Giã chiến Củ Chi cho biết.
Cái trường hợp này á, thì là có hầu hết á, 5 trên 7 ca là.
Triệu chứng thường là chỉ nhẹ, sốt nhẹ, ho nhẹ thôi.
Nhưng mà có hai bệnh nhân là diễn tiến nặng hơn, là có viêm phổi đi kèm, cho nên mình phải sử dụng kháng sinh.
Thì đó là người bệnh nhân người Séc và một cô bệnh nhân ngày hôm qua đã ra viện.
Tới 6 giờ sáng ngày 30 tháng 3, Việt Nam ghi nhận 194 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Thành phố Hồ Chí Minh đứng thứ hai cả nước sau Hà Nội khi có 45 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Hiện tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Đang chữa trị cho 20 bệnh nhân dương tính với virus COVID-19.